Chúng tôi ngày hôm nay. Từ ngày 11 tháng 2 năm 2017, thông tư số 42/2016 TT BLD TBXH của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định mức điều chỉnh tiền lương và thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội có hiệu lực pháp luật.
Theo quy định tại Thông tư số 42/2016 TT BLD TBXH, đối tượng điều chỉnh tiền lương đã đóng bảo hiểm xã hội theo quy định tại khoản 2 điều 10 Nghị định số 115/2015 NDCP là người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Hoặc đang bảo lưu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội, có thời gian đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định, hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tuất một lần trong thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017 thì tiền lương tháng đã đóng bảo hiểm xã hội đối với đối tượng này sẽ được điều chỉnh.
Đối với người lao động vừa có thời gian đóng bảo hiểm xã hội thuộc đối tượng thực hiện.
Độ tiền lương do nhà nước quy định, vừa có thời gian đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định, thì tiền lương tháng đã đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định được điều chỉnh theo quy định nói trên.
Năm 2017, ngành thuế vẫn đặt trọng tâm là đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, hiện đại hóa, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người nộp thuế.
Phát huy những kết quả đạt được trong năm 2016, ngay từ những ngày đầu năm 2017, Tổng cục Thuế tiếp tục xây dựng kế hoạch cải cách hành chính, tập trung vào hai nội dung chính là cải cách về chính sách pháp luật và đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Bên cạnh đó, để nâng cao hiệu quả kiểm tra, kiểm soát đối với việc ban hành các văn bản hành chính của cơ quan thuế các cấp, Tổng cục Thuế đang tiếp tục triển khai xây dựng quy chế cấp ý kiến pháp lý đối với dự thảo xây dựng văn bản quy phạm pháp luật và dự thảo văn bản hành chính.
Do cơ quan thuế các cấp ban hành, thực hiện xây dựng các thông tư mà Tổng cục Thuế được giao chủ trì soạn thảo theo sự phê duyệt của Bộ Tài chính.
Tổng cục Hải quan vừa yêu cầu hải quan các địa phương tiếp tục triển khai thí điểm hệ thống dịch vụ công trực tuyến để thực hiện thủ tục hành chính đến hết ngày 28 tháng 2 và chuyển sang vận hành chính thức từ ngày 1 tháng 3.
Thông qua theo dõi.
Xử lý hồ sơ trên hệ thống dịch vụ công trực tuyến trong thời gian triển khai thí điểm từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 25 tháng 1, Tổng cục Hải quan nhận thấy nhiều cục hải quan tỉnh, thành phố còn thiếu sự quan tâm, chỉ đạo trong công tác triển khai, dẫn đến số lượng hồ sơ thủ tục hành chính được tiếp nhận, xử lý trên hệ thống còn thấp, đặc biệt có nhiều đơn vị chưa tiếp nhận hồ sơ.
Kết quả nêu trên ảnh hưởng nghiêm trọng đến kế hoạch triển khai nghị quyết 36A NQCP ngày 14 tháng 10 năm 2015 về chính phủ điện tử.
Và kế hoạch cung cấp dịch vụ công trực tuyến của toàn ngành.
Những năm gần đây, Quảng Ninh là một trong những tỉnh năng động đi theo hướng phát triển lâu dài, cải cách thủ tục hành chính tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong nước, đồng thời mở cửa đón các nhà đầu tư chiến lược và mời các nhà tư vấn hàng đầu thế giới.
Quảng Ninh đã triển khai tốt ba khâu đột phá chiến lược theo tinh thần Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 11, trên cơ sở đầu tư trí tuệ định vị lại Quảng Ninh trong tương quan quốc tế, khu vực và quốc gia, làm nền tảng quan trọng để có những bứt phá trong hành trình phát triển.
Ba khâu đột phá chiến lược gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, tái cấu trúc nền kinh tế phát triển bền vững.
Năm 2016, tỉnh có 1.600 doanh nghiệp thành lập mới, tăng 25% so với năm 2015.
Tổng thu trên địa bàn đạt 38.385 tỷ đồng, thu nội địa 25.138 tỷ đồng.
Vốn đầu tư xã hội tăng 10,2% so với cùng kỳ.
gdp bình quân đầu người bốn năm mươi usd hộ nghèo giảm xuống còn ba ba mươi chín

Mỗi thời điểm, mỗi giai đoạn khác nhau, cải cách hành chính cần phải có những chuyển biến để phù hợp với tình hình thực tế đất nước cũng như hoàn cảnh quốc tế.
Bên cạnh thực hiện chương trình cải cách tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn năm 2011-2020, thì Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã có những chỉ đạo sát sao nhằm nâng cao chất lượng, rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục hành chính cho tổ chức và công dân.
Việc thành lập các trung tâm hành chính công hay các văn phòng một cửa để tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả thủ tục hành chính tại các bộ ngành, địa phương.
Đã cho thấy.
Sự đa dạng trong cách thức tổ chức và hoạt động.
Các địa phương đã từng bước tiếp cận và chủ động nghiên cứu để tìm ra cách làm hay, phù hợp trong cách thức giải quyết thủ tục hành chính để phục vụ người dân một cách tốt nhất.
Quá trình phát triển kinh tế thì nói chung thì còn cái thủ tục hành chính là nói riêng, tôi nghĩ là thủ tục hành chính một trong những thứ mà nó làm động lực, tác động đến động lực ý chí của những doanh nghiệp.
Mới bước vào nghề.
Tuy đã đạt được những kết quả bước đầu, nhưng cải cách hành chính nói chung trong thời gian qua vẫn chưa được như kỳ vọng.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, tổ chức và công dân thì mô hình giải quyết thủ tục hành chính phải theo hướng tập trung và có sự giám sát chặt chẽ của các cấp có thẩm quyền.
Đồng thời phải đánh giá và đo được sự hài lòng của người dân về chất lượng giải quyết thủ tục hành chính, thái độ phục vụ của cán bộ công chức thực thi nhiệm vụ.
Đối với lại một số bộ thủ tục hành chính hiện tại đang có cái khó khăn trong cái việc thực hiện giữa các bộ ngành trung ương.
Đang có một cái hệ thống thủ tục hành chính và thực hiện theo một cái mô hình theo ngành dọc, và ở địa phương lại có một cái bộ thủ tục hành chính mà thực hiện và chưa có sự kết nối.
Do nên cũng có những cái thủ tục là gây khó khăn trong việc tổ chức thực hiện cho các tổ chức và doanh nghiệp.
Bên cạnh đầu tư hạ tầng, công nghệ thông tin để nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hồ sơ.
Thì các bộ ngành địa phương cần có kế hoạch đào tạo và bồi dưỡng để nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, nâng cao chất lượng và hiệu quả giải quyết công việc.
Đồng thời cũng cần phải có chế tài xử phạt nghiêm minh đối với những hành vi nhũng nhiễu gây phiền hà cho tổ chức và công dân.
Đối với cấp huyện thì chúng tôi nghiêm túc thực hiện và làm sao rút ngắn được những thủ tục không cần thiết.
Ví dụ như là ứng dụng công nghệ thông tin thì chúng tôi phải huy động làm cả triển khai những cái văn bản, những cái thủ tục.
Kể cả những ngoài giờ, thậm chí trên xe, để làm sao rút ngắn được cái khoảng thời gian giúp đơn vị.
Thế còn về phía cấp trên thì khi có một cái thủ tục hành chính nào mà của cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn huyện mà trình với bên trên.
Các sở ban ngành nào mà có những cái nhũng nhiễu phiền hà, chúng tôi cũng kiến nghị thẳng với chủ tịch tỉnh.
Như vừa qua là cái vấn đề cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của Nam Định là chậm so với tình hình thực tế.
Thì các huyện cũng đã kiến nghị, trong đó có huyện Giao Thủy đã kiến nghị với Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Cải cách hành chính là tiền đề và động lực thúc đẩy phát triển nền kinh tế xã hội.
Trong đó, việc đổi mới mạnh mẽ nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính cho tổ chức và cá nhân là bước đi quan trọng, cần thiết trong tiến trình đó.
Cửa và hội nhập quốc tế. Trước đòi hỏi khách quan trong tiến trình hội nhập, cần phải cải cách hơn nữa, rút gọn những thủ tục rườm rà không cần thiết để nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Mời quý vị theo dõi cuộc trò chuyện của phóng viên truyền hình nhân dân với ông Đỗ Ngọc Thịnh.
Chủ tịch Liên đoàn Luật sư Việt Nam, đại diện cơ quan thành viên của Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa ông, những năm gần đây với chính sách.
Cải cách thủ tục hành chính, cải cách thủ tục đầu tư đã tạo ra hành lang pháp lý tương đối rõ ràng, tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, tạo thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp thì năm 2017 này chúng ta có những chính sách cụ thể như thế nào? Tôi nghĩ rằng những cái.
Nghị quyết của Chính phủ, những cái hoạt động của Chính phủ trong cái việc cải cách thủ tục hành chính trong mấy năm vừa qua đã mang nhiều cái thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân.
Và tiếp bước những kết quả đạt được trong những năm trước.
Năm 2017 này, cộng đồng doanh nghiệp cũng như người dân sẽ tiếp tục nhận được những cái kết quả, những cái ưu việt trong cái việc cải cách thủ tục hành chính để có thể hỗ trợ cho doanh nghiệp cũng như là người dân tham gia vào quá trình sản xuất kinh doanh của xã hội một cách thuận lợi hơn các năm trước.
Với đội ngũ luật sư tham gia tích cực vào đề án 30 về cải cách thủ tục hành chính của chính phủ những năm qua.
Với trách nhiệm được giao tại 3 nghị quyết 19 thì Liên đoàn luật sư có những kiến nghị gì để giảm bớt gánh nặng thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp thưa ông? Tôi thấy là cần phải tiếp tục rà soát thủ tục cải cách hành chính ở những cái lĩnh vực liên quan tới doanh nghiệp và người dân. Nhưng